Thưa quý vị, xác định dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao.
Đặc biệt là việc di chuyển bằng đường hàng không.
Nắm bắt được nhu cầu đó thì nhiều đối tượng đã tung ra những chiêu trò bán vé máy bay giá rẻ.
Để từ đó lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Và chỉ trong một thời gian ngắn thì hàng trăm người đã trở thành nạn nhân bất đắc dĩ của nhóm tội phạm lừa đảo này.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Có nhu cầu đi Nha Trang dịp Tết, chị Hằng đã lên mạng đặt mua vé máy bay của một fanpage có tên Đại lý máy bay Minh Quân.
Theo chị chia sẻ, do mua trực tiếp tại website của hãng thì giá cao hơn nên chị đã mua qua mạng để được hưởng ưu đãi và giá rẻ hơn khá nhiều.
Sau khi tìm hiểu thì chị đã chuyển toàn bộ số tiền vé cho bên bán.
Nhưng sau vài ngày, chị nghi ngờ tính chân thực của vé nên đã điện thoại lên tổng đài để tra cứu.
Lúc đó mới biết mình đã mua phải vé giả.
Vào dịp Tết Nguyên Đán này tôi.
Dự định là săn vé trước 3 tháng để được giá vé rẻ.
Tổng giá vé là 21 triệu.
Đến gần ngày chuẩn bị đi Nha Trang thì tôi lên hệ thống để tôi check vé máy bay.
Nhưng mà tôi tìm theo cái số series đấy thì tôi không tìm thấy cái vé máy bay của tôi.
Sau đấy thì tôi có gọi lên tổng đài để phản hồi.
Tổng đài phản hồi là tôi liên hệ lại với anh mà đặt vé.
Đến khi mà tôi gọi lại cho anh ấy thì anh ấy đã chặn tất cả mọi hình thức liên lạc của tôi.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200 nghìn.
Nhưng mà chúng ta cũng đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc.
Mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang fanpage đáng tin tưởng để mà đặt vé máy bay.
Nhất là đặt một cái số lượng rất lớn.
Thì cái điều này cần phải.
Hết sức cẩn trọng. Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn.
Thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Đối với khoản 1, cái mức cái hành vi lừa đảo quy định từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Hoặc là dưới 2 triệu đồng nhưng mà thuộc một trong các cái hành vi quy định tại khoản 1 của điều 174 Bộ luật Hình sự.
Thì có thể cái mức hình phạt.
Lên tới 3 năm tù giam. Để tránh mua phải vé giả, khách hàng cũng nên liên hệ trực tiếp với hãng hàng không, đọc thông tin mã vé và kiểm tra cái hiệu lực hay không.
Và yêu cầu nhân viên hãng soát lại thông tin hành trình bay, hành khách bay trước khi chuyển hết tiền cho bên bán.
Khách hàng cũng có thể kiểm tra sơ bộ mã vé điện tử bằng mắt thường.
Mã vé của Vietnam Airlines hiện nay gồm 6 chữ cái.
Của Vietjet Air là dãy số gồm 8 số.
Với hãng Jetstar thì vé điện tử gồm 6 ký tự có cả số và chữ.
Hoặc chỉ toàn chữ như của.
Vietnam Airlines.